Cả quý vị, từ ngàn năm qua, nhường cơm sẻ áo, chia sẻ nỗi đau, chia sẻ khó khăn với người khác là điều rất đỗi bình thường và cũng đã trở thành truyền thống quý báu của dân tộc ta.
Những nghĩa cử này đã góp phần mang lại một cuộc sống tốt đẹp, no ấm cho mọi người mọi nhà.
Những tấm lòng nhân ái đó có thể ở khắp mọi nơi, trong đó phải kể đến nghĩa cử của giới doanh nhân, doanh nghiệp và các nghệ sĩ.
Dù kinh doanh hay hoạt động nghệ thuật thì họ luôn dành sự quan tâm, chia sẻ với các hoàn cảnh bất hạnh trong xã hội.
Có nhiều và rất nhiều những tấm gương đã nỗ lực vươn lên, thành công rồi họ lại âm thầm chia sẻ với người khác với tất cả tấm lòng.
Với mong muốn mọi người trên khắp đất nước này sẽ luôn được cơm no, áo ấm và mong muốn sẽ không còn những hoàn cảnh bất hạnh.
Những con người ấy rất xứng đáng được tôn vinh trong buổi lễ ngày hôm nay như một cách để lan tỏa những giá trị tốt đẹp của cuộc sống.
Với ý nghĩa đó, ngày hôm nay, báo điện tử Nhân đạo và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tổ chức lễ vinh danh doanh nhân nhân ái.
Và bên cạnh các doanh nhân nhân ái, ban tổ chức cũng vinh danh các doanh nghiệp nhân ái, các nghệ sĩ nhân ái.
Những người đồng hành với sứ mệnh nhân đạo trong nhiều năm qua.
Và chương trình ngày hôm nay đang được diễn ra tại Nhà hát Ca mối nhạc Quân đội thủ đô Hà Nội.
Và được lên sóng truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình Nhân dân.
Đến tham dự chương trình ngày hôm nay, xin cho phép chúng tôi trân trọng giới thiệu sự hiện diện.
Của rất nhiều vị khách quý.
Xin được giới thiệu bà Trương Thị Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Xin được trân trọng giới thiệu bà Nguyễn Thị Xuân Thu, Chủ tịch Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Xin được giới thiệu ông Nguyễn Hải Đường, nguyên Chủ tịch Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Xin trân trọng giới thiệu bà Trần Thị Hồng An.
Phó Chủ tịch Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Về phía ban tổ chức, xin cho phép chúng tôi trân trọng giới thiệu nhà báo Đinh Bá Tuấn.
Tổng biên tập báo điện tử Nhân đạo và Đời sống, trưởng ban tổ chức lễ vinh danh.
Đang đến tham dự và cùng theo dõi buổi lễ vinh danh ngày hôm nay.
Chúng tôi cũng rất hân hạnh được chào mừng đại diện các quỹ từ thiện.
Đại diện của các doanh nghiệp, các doanh nhân, các nghệ sĩ, hoa hậu.
Cùng với các nhà.
Hảo tâm và quý vị khán giả đang có mặt tại khán phòng ngày hôm nay.
Và rất nhiều khán giả đang theo dõi truyền hình trực tiếp.
Một lần nữa xin được hân hoan chào đón và trân trọng cảm ơn sự theo dõi của toàn thể quý vị.
Kính thưa quý vị, để nhìn lại những hoạt động nhân đạo cứu trợ.
Đối với những người bị thiên tai hoạn nạn trong thời gian qua.
Chúng tôi xin phép được mời tất cả quý vị chúng ta cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngắn sau đây.
Lại mang đến bao tai ương cho con người.
Cuốn trôi tất cả mọi thứ.
Nhà cửa, đất đai, mùa màng, tài sản và cả sự sống.
Có những người chỉ sau đêm đã mất tất cả mọi thứ.
Chỉ còn lại nỗi đau đớn tuyệt vọng.
Trong hoàn cảnh ấy, chính quyền, các lực lượng vũ trang và các cơ quan đoàn thể.
Trong đó có Hội Chữ Thập Đỏ Việt Nam.
Đã nhanh chóng có mặt để giúp đỡ.
Với truyền thống tốt đẹp.
Lá lành đùm lá rách, nhường cơm sẻ áo.
Những món quà từ các nhà hảo tâm từ khắp nơi.
Đã gửi đến đồng bào trong cơn hoạn nạn.
Giúp họ ấm lòng và vượt qua khó khăn.
Không phải chỉ đến thiên tai bão lũ.
Mà những.
Nhiều chốn an cư đầy nghĩa tình được dựng nên.
Nhiều trẻ em được đến trường.
Nhiều người có việc làm.
Nhiều gia đình vượt.
Lên được hoàn cảnh gian nan.
Ổn định cuộc sống.
Những món quà nghĩa tình ấy.
Có khi có giá trị vật chất lớn.
Như căn nhà tình nghĩa.
Một ca phẫu thuật bệnh hiểm nghèo.
Nhưng có khi thùng mì gói.
Một hộp sữa hay vài cân gạo.
Tất cả những món quà ấy đều có ý nghĩa như nhau.
Đều mang đến cho những con người khó.
Đang trong cơn hoạn nạn.
Một sự động viên ân cần.
Tạo cho họ niềm tin vào cuộc sống.
Đó là động lực vô cùng to lớn.
để họ có thể nhanh chóng đứng dậy.
Ổn định cuộc sống.
Và góp phần cống hiến cho xã hội.
Có những tấm lòng nhân ái.
Luôn có trên khắp mọi đất nước.
Họ có thể có công việc.
Xuất thân, trình độ, nghề nghiệp.
và hoàn cảnh khác nhau.
Nhưng điểm chung của họ.
Là biết chia sẻ với những người đang gặp khó khăn.
Bằng tất cả tấm lòng mình.
Họ đã đem những món quà đầy ý nghĩa.
Đến với những hoàn cảnh khó khăn.
Vô tư, không tính toán.
Chỉ với mong muốn duy nhất.
Là giúp đỡ đồng bào.
Và Hội Chữ Thập Đỏ.
Đưa những món quà ấy.
Đến đúng những nơi đang rất cần sự trợ giúp.
Sự quan tâm và sẻ chia.
Đó chính là điều.
Khiến cuộc sống này trở nên tốt đẹp hơn.
Trên khắp đất nước của chúng ta.
Hằng ngày, hằng giờ.
Đã và đang có những con người nhân ái.
Thầm lặng làm những điều.
Mà trái tim mình mách bảo.
Sống là phải biết yêu thương.
Vâng, thưa quý vị.
Chúng ta vừa được theo dõi những hình ảnh về những hoạt động thiện.
Tiêu biểu trong thời gian vừa qua.
Cùng với đó là những đóng góp.
Của các quỹ từ thiện, các mạnh thường quân.
Các doanh nghiệp, doanh nhân và nghệ sĩ.
Và sau đây.
Xin trân trọng kính mời bà Nguyễn Thị Xuân Thu.
Chủ tịch Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Sẽ lên phát biểu khai mạc.
Xin được mời bà. Kính thưa đồng chí Trương Thị Ngọc Ánh.
Quý vị đại biểu, khách quý, thưa toàn thể các đồng chí và các bạn.